Một tuần sau khi bão Daniel quét qua đông bắc Libya gây lũ lụt nghiêm trọng ở khu vực này.
Liên Hợp Quốc cho biết số người thiệt mạng trong thảm họa đã lên tới 11.300 người.
Trong khi đó, công tác cứu trợ cứu nạn vẫn gặp nhiều khó khăn.
Theo Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc, khoảng 10.000 người vẫn đang mất tích.
Liên Hợp Quốc lo ngại số nạn nhân thiệt mạng có thể còn tăng cao trong thời gian tới.
Khi thời gian tìm kiếm và cứu hộ các nạn nhân cạn dần, trong khi điều kiện tìm kiếm lại gặp rất nhiều khó khăn.
Ngoài những người thiệt mạng do lũ lụt, Liên Hợp Quốc cũng cho biết đã có ít nhất 55 trẻ em ngộ độc.
Do uống phải nguồn nước bị ô nhiễm khi nước thải tràn vào đường ống nước.
Liên Hợp Quốc đã cảnh báo nguy cơ bùng phát các dịch bệnh sau lũ ở Libya, trong đó có dịch tả.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, gói viện trợ 29 tấn hàng y tế và nhu yếu phẩm đã được chuyển tới thành phố Benghazi.
Ả Rập Xê Út hôm qua đã tổ chức chuyến bay cứu trợ đầu tiên đến thành phố Benghazi của Libya.
Mang theo 90 tấn thực phẩm và vật liệu trú ẩn để phân phát cho những người bị ảnh hưởng bởi trận lũ lụt tàn khốc ở nước này.
Trong khi đó, kể từ khi thiết lập cầu hàng không vào ngày 12 tháng 9, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Đã điều 17 máy bay chở 450 tấn thực phẩm, lều bạt, bộ sơ cứu và các vật tư y tế.